Liên quan đến xử lý đoàn xe tải với nhiều vi phạm ở Đồng Nai, sau khi ra quyết định xử phạt hơn nửa tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục kiến nghị Chủ tịch UBND tỉnh ra quyết định tịch thu 727 tấn than đá.
Vì không thực hiện đúng quy định của nhà nước về chế độ hóa đơn chứng từ đối với hàng hóa nhập khẩu lưu thông trên thị trường.
Cụ thể, sau khi bắt quả tang đoàn 27 chiếc xe tải chở than đá, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tiến hành thu mẫu than đá trên các xe và trên một tàu nước ngoài đang neo đậu tại cảng Phú Mỹ để giám định làm rõ nguồn gốc.
Kết quả xác định công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu đã không thực hiện đúng quy định của nhà nước.
Về chế độ hóa đơn chứng tử đối với hàng hóa nhập khẩu lưu thông trên thị trường trong việc vận chuyển than đá.
Từ cảng Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về kho của công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa, khu công nghiệp Nhân Trạch 3.
Tại thời điểm kiểm tra, các xe đều không có hóa đơn chứng từ kèm theo hàng hóa nhập khẩu vận chuyển trên đường và không có lệnh điều động xe vận chuyển.
Từ ngày 15 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông bắt đầu thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trong đó tập trung vào các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Sau hơn 10 ngày triển khai tổng kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Trị đã phát hiện xử phạt hơn 1.000 trường hợp.
Quốc lộ 1A, một điểm nóng tập trung nhiều xe trọng tải lớn và xe khách liên tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung tối đa quân số, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, tập trung phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm như vi phạm nồng độ cồn.
Sử dụng chất ma túy trái phép, chạy quá tốc độ, lưu thông không đúng phần đường, làn đường.
Vượt dừng đổ không đúng quy định.
Trong đợt cao điểm này thì trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng tăng cường 100% quân số 24/24 để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến, xử lý các kiểm tra các cái lỗi vi phạm chủ yếu là nguyên nhân dẫn đến tai nạn. Thứ nhất là lỗi chạy quá tốc độ quy định, thứ hai là tránh vượt sai, và thứ ba nữa là có xử lý các cái chuyên đề về nồng độ cồn.
Cho đến thời điểm hiện tại, lỗi vi phạm phổ biến nhất đã được xử phạt đó là không có đầy đủ giấy phép lái xe và bảo hiểm phương tiện còn hiệu lực.
Bên cạnh đó, trường hợp các tài xế vi phạm nồng độ cồn cũng khá cao và chưa ghi nhận trường hợp nào vi phạm về ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông được trang bị thì như là các phương tiện về máy tốc độ, máy đo nồng độ cồn.
Và các phương tiện.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Trị cũng đã quán triệt để mà triển khai thực hiện nghiêm túc.
Để đảm bảo là an toàn.
Xác định được chính xác hành vi vi phạm.
Cũng như an toàn trong quá trình xử lý vi phạm.
Trong những ngày đầu ra quân.
Lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Trị đã xử lý được hơn 1.000 phương tiện vi phạm.
Trong đó có gần 300 phương tiện bị tạm giữ.
Gần 150 giấy phép lái xe bị tước.
Với tinh thần tập trung cao độ.
Làm việc nghiêm túc, không quản ngại thời tiết khó khăn.
Đợt ra quân của lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Trị.
Sẽ giúp tình hình giao thông trên địa bàn tỉnh trở nên ổn định hơn.